Nhu cầu lớn về tiền, và vì tiền chúng có thể làm bất cứ việc gì, không loại trừ cả việc canh cây.
Theo đó, từng đối tượng nằm trong hồ sơ quản lý của công an huyện về ma túy và đánh bạc đều được lần lại.
Trong quá trình rà soát số cửa hàng bán thuốc bảo vệ thực vật ở xã Hoài Đức, trinh sát ghi nhận tại đây có bán thuốc diệt cỏ hiệu Comfort.
Quan trọng hơn là khoảng đầu tháng 4 năm 2019, cơ sở này có bán cho một người tên Bạch Đình Kế.
Ở xã Tân Hà, một thùng 20 chai thuốc diệt cỏ hiệu Comfort.
Xác minh về vị khách mua hàng phát hiện nhiều chi tiết bất ngờ.
Đối tượng Bình Kế thì là đối tượng chưa có tiền án sự gì.
Trên địa bàn. Nhưng mà đối tượng quản lý nghiệp vụ của công an Lâm Hà là quản lý theo đối tượng là hệ tệ nạn, hệ cờ bạc.
Thì Bạch Trần Kế là đối tượng là cũng thường xuyên tổ chức đánh bạc và đối tượng cũng trực tiếp đánh bạc.
Nguồn tin từ trinh sát cơ sở chỉ ra rằng Bạch Đình Kế có hơn 8 hecta đất trồng cây nông nghiệp.
Trong chính tiểu khu 292 xã Tân Thanh.
Tổng hợp các thông tin thu thập được.
Về Bạch Đình Kế, cơ quan điều tra đi đến quyết định phải điều tra xác minh sâu về người đàn ông này.
Chính xác là thời gian biểu của anh ta trong tháng 4 năm 2019 và số thuốc diệt cỏ anh ta đã mua dùng vào việc gì.
Cùng với thời điểm các trinh sát tỏa đi xác minh về Bạch Đình Kế.
Thì tốt công an có nhiệm vụ rà soát số đối tượng từng liên quan đến các hoạt động hủy hoại rừng trên địa bàn Lâm Hà.
Bảo vệ thông tin.
Phát hiện một đối tượng với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Đó là Nguyễn Văn Lợi, trú tại thôn An Bình, xã Đan Phượng, huyện Lâm Hà.
Nguồn tin trinh sát cho biết, Lợi không có nghề nghiệp ổn định.
Từng tham gia lấn chiếm đất nông nghiệp tại nhiều xã trong huyện Lâm Hà.
Đặc biệt, Nguyễn Văn Lợi từng bị Ủy ban Nhân dân xã Tân Thanh lập biên bản xử phạt về hành vi hủy hoại rừng.
Đáng chú ý nhất, vào tháng 4 năm 2019, Lợi thường xuyên vắng mặt ở địa phương.
Đến tháng 5 năm 2019 thì biệt tăm.
Đây chính là điểm mấu chốt để cơ quan điều tra có nghi vấn Nguyễn Văn Lợi có liên quan đến vụ án.
Trái ngược với Nguyễn Văn Lợi, thời gian biểu của Bạch Đình Kế trong tháng.

đặc biệt nguyễn văn lợi không có biến động
Canh cây được phát hiện, Kế vẫn có mặt tại địa phương.
Về số thuốc bảo vệ thực vật đã mua, Kế cho biết sử dụng vào mục đích canh tác của gia đình.
Dẫu chưa có cơ sở khẳng định Bạch Đình Kế liên quan đến vụ hủy hoại rừng tại tiểu khu 294.
Song nhất cử nhất động của người đàn ông này đều nằm trong tầm ngắm của cơ quan điều tra.
từ khi vụ canh cây được phát hiện kế cho biết sử dụng vụ canh tác của gia đình

từ khi vụ canh cây được phát hiện kế cho biết sử dụng vụ canh tác của gia đình